Chiều nay, Bộ Công an đã có buổi làm việc với các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân.
Tham dự kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc.
Dự buổi làm việc có các đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo một số đơn vị thuộc Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, theo chương trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Có 3 dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo trình Quốc hội.
Trong đó có hai dự án luật đã được Chính phủ trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5.
Kỳ họp này sẽ xem xét thông qua gồm luật căn cước và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã trao đổi ý kiến về những vấn đề liên quan đến các dự án luật.
Do Bộ Công an soạn thảo trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Cho ý kiến về những nội dung cần tập trung thảo luận tại kỳ họp.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn.
Tiếp thu ý kiến của các đại biểu, mong muốn các đồng chí đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân.
Phát huy tinh thần trách nhiệm tại các đoàn đại biểu Quốc hội về những vấn đề liên quan đến công tác công an.
Nhất là tăng cường tuyên truyền, cung cấp thông tin để tạo sự đồng thuận trong các đại biểu Quốc hội.
Nắm bắt những ý kiến còn băn khoăn về những nội dung cụ thể để chủ động giải trình.
Cung cấp thông tin phản hồi phù hợp, chủ động đăng ký phát biểu thảo luận tại hội trường.
Hoặc tại tổ về các dự án luật nêu trên.
Đối với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cần chủ động nắm tình hình.
Kết nối thông tin, phối hợp chặt chẽ với các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân.
Để kịp thời cung cấp thông tin, tài liệu, làm rõ các nội dung theo yêu cầu của các đại biểu Quốc hội.